Ubnd tp Hà Nội vừa ban hành phương án số 187 PA UBND vào ngày 13 tháng 8 năm 2021.
Đáp ứng oxy y tế trong tình huống có 40.000 người bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Phương án nhằm bố trí đảm bảo oxy y tế cho các bệnh viện, cơ sở y tế trực thuộc Sở Y tế.
Đồng thời sử dụng nguồn lực hợp lý, an toàn, tiết kiệm và hiệu quả.
Trong công tác thu dung điều trị bệnh nhân covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Phương án thực hiện theo 3 giai đoạn gồm giai đoạn đáp ứng tình huống 10.000 ca mắc covid mười chín.
Giai đoạn đáp ứng tình huống 20.000 ca và giai đoạn đáp ứng tình huống 40.000 ca mắc covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Để thực hiện phương án này cần có sự vào cuộc của toàn thể hệ thống chính trị.
Các sở ban ngành và các đơn vị có liên quan có sự phối hợp chặt chẽ giữa các lực lượng trong triển khai phương án.
Bảo đảm các điều kiện về năng lực tiếp nhận, đưa vào sử dụng, dự trữ sẵn sàng oxy y tế.
Và cập nhật năng lực cung ứng của các đơn vị sản xuất, cung cấp vận chuyển oxy y tế cho các bệnh viện, cơ sở y tế trực thuộc Sở Y tế.